Bắt đầu được triển khai từ tháng 3 năm 2007 và dự kiến hoàn thành đưa vào khai thác trong năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, vì nhiều nguyên nhân, thời gian hoàn thành dự án được điều chỉnh đến năm 2025.
Trong đó lý do chính là tình trạng chậm trễ trong công tác giải phóng mặt bằng.
Và phải lập lại thiết kế kỹ thuật cho nhà ga ngầm Bến Thành.
Nhằm tích hợp giữa các tuyến đường sắt đô thị số 1, số 2, số 3A và số 4.
Nhằm đôn đốc tìm giải pháp đẩy nhanh tiến độ các tuyến metro trên địa bàn thành phố.
Sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng đoàn công tác đã đi khảo sát thực tế và làm việc với Ban Quản lý Đường sắt Đô thị.
Đại diện Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đến thời điểm này,
Trong 4 gói thầu chính, gói thầu đoạn ngầm trên cao và đẹp.
Của tuyến đạt khối lượng cao nhất với xấp xỉ 80.
Tuyến Metro số 1 hiện gặp khó khăn về vốn thanh toán cho nhà thầu.
Và thủ tục gia hạn thực hiện hợp đồng các gói thầu.
Còn tuyến metro số 2, trở ngại lớn nhất liên quan đến khâu giải phóng mặt bằng.
tuyến metro số một hiện gặp khó khăn về vốn thanh toán cho nhà thầu và thủ tục gia hạn thực hiện hợp đồng các gói thầu

Tục gia hạn hợp đồng cho.
Các gói thầu. Tinh thần là Ủy ban quyết định tiến độ, nhưng theo tôi nếu cỡ tháng 4 mình làm xong là mới tốt anh Tuyến ạ. Bây giờ tháng 3 rồi, đúng không? Làm sao từ đây hết tháng 4 chúng ta phê duyệt được cái này theo bộ ủy quyền.
Tôi nói định hướng thôi, nhưng phải có thời hạn cái này.
Thì phê duyệt xong là tất cả cái vấn đề là giải ngân nó mới đi theo.
Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị cần có giải pháp đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Gắn với quy hoạch, phát triển hợp lý quỹ đất xung quanh các tuyến metro.
Đây là điều kiện thuận lợi để thành phố thu hút các nguồn lực đầu tư vào các tuyến metro trong thời gian tới.
Với những giải pháp đã và đang được triển khai, thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến cuối năm 2020.
Đầu năm 2021, đưa vào vận hành thử nghiệm tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.